Chứ người ta không vứt vào.
Hoặc là ở vỉa hè thì những người mà buôn bán hay làm ăn các thứ, người ta xả rác ra vô tư.
Chỉ vì nếu mà người ta có ý thức, người ta để gọn vào một cái túi.
Thì lúc nào mà có xe rác đi ngang qua hoặc là thấy gần đấy có thùng rác, người ta có thể mang theo được.
Thì tôi thấy là cái đó không phải là lớn lắm.
Tất nhiên cũng cần.
Thế nhưng mà không phải lớn lắm.
Hoặc là tôi đến nhà vệ sinh thì đúng là đang là vấn đề.
Bởi vì chúng ta khách du lịch đông lắm.
Mà nhà vệ sinh hiện nay là quá ít mà nó không sạch.
Mà không sạch thì rõ ràng người ta vào người ta ngại.
Tuy nhiên tôi nghĩ là bây giờ nó cũng có rất nhiều những cái chỗ mà người ta có thể là.
Khi mà cần thiết người ta có thể, trong trường hợp cấp bách người ta có thể giải quyết được.
Là có rất nhiều những cơ sở du lịch, những khách sạn hay là những cái nơi mà cửa hàng.
Thì người ta tất nhiên là mình không lạm dụng.
Nhưng mà trong trường hợp mà cần thiết.
Vẫn có thể nhờ được.
Thế nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái ý thức con người nó vẫn là quyết định.
Vâng, xin cảm ơn những ý kiến của ông.
Và để tiếp tục cuộc trò chuyện của chúng ta thì mời ông Nguyễn Phú Bình cùng quý vị và các bạn.
Chúng ta hãy theo dõi những hình ảnh trong đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây. Ông Tây nhặt rác ở Phan Thiết, người Nhật nhặt rác ở Hồ Gươm, ba chàng Tây lội cống dọn rác ở phố Nguyễn Khang, Cầu Giấy.
Họ, những con người khác tiếng nói màu da lại sẵn sàng lội xuống mương nước đen ngòm.
Hay tranh thủ ngày nghỉ cuối tuần để tự tay dọn rác với mong muốn làm sạch hơn cho một đất nước xa lạ.
Hành động bình thường, đẹp đẽ ấy lại trở nên ngạc nhiên đến khó hiểu trong mắt một số người Việt Nam.
Trong lúc đó, điều khó hiểu thật sự như vứt rác bừa bãi lại bình thường trong hành vi của nhiều người Việt Nam khác.
Người nước ngoài nhặt.

người nước ngoài nhạt rác
Buổi quét rác.
Những người còn lại thì làm gì với rác?
Sự thờ ơ, vô tâm hiện nay của một số người.
Không chỉ làm xấu đi hình ảnh của một đất nước đang ra sức níu chân khách du lịch.
Mà còn hủy hoại môi trường sống, tạo thói quen xấu cho thế hệ con cháu mai sau.
Vâng, những người nước ngoài đang dọn rác tại Việt Nam.
Xem qua những hình ảnh ấy thì ông cảm thấy như thế nào?
Thứ nhất là đầu tiên là tôi rất là khâm phục và cảm ơn những người nước ngoài, họ không phải công dân của Việt Nam.
Họ sống ở Việt Nam chỉ là tạm thời có thời hạn thôi, mà họ có ý thức, họ giữ gìn môi trường cho chúng ta.
Thì đấy là cái suy nghĩ đầu tiên.
Nhưng mà suy nghĩ thứ hai là tôi cảm thấy là có một chút tự ái và xấu hổ.
Bởi vì tại sao mà người của mình mà lại kém ý thức thế?
Mà kém ý thức đầu tiên không phải là vì thiếu người dọn rác.
Tôi nghĩ cũng có rất nhiều người dọn rác nhưng thiếu ý thức là tại sao chúng ta lại bày ra, chúng ta vứt ra.
Đấy xả ra môi trường để mà những người khác phải chịu đựng, mà cuối cùng người ta không chịu được thì người ta lại phải ra tay để người ta dọn dẹp.
Thì tôi nghĩ rằng cái hành vi mà xả rác là cái hàng.
Hành vi có thể nói rằng là rất là thiếu lòng tự trọng.
Bởi vì bất cứ một là người nào có lòng tự trọng thì mình sạch mình nhưng mà sạch xung quanh.
Chứ không phải là để cho mọi người, người ta lại phải đến người ta hỗ trợ, người ta giúp mình như là trường hợp chúng ta vừa xem.
Cái việc mà thay đổi ý thức của người Việt Nam thì không phải là một sớm một chiều.
Thế nhưng sống ở nước ngoài nhiều năm thì ông nghĩ rằng chúng ta có thể học hỏi từ họ những cái kinh nghiệm gì?
Để chúng ta có thể thay đổi cái vấn đề vệ sinh môi trường nơi công cộng ở Việt Nam?
Tôi nghĩ là ban nãy mà chúng ta vừa nêu cái nghị định mới của chính phủ mà có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2014.
Thì cái đó là biện pháp chế tài tôi nghĩ là rất nên.
Bởi vì là trong mình không thể nào mà cứ trông đợi có ý thức ngay được.
Thế nhưng mà cái biện pháp mà lâu dài hơn thì chính là giáo dục.
Và làm sao phải có một cái sự, nó như là một cái sự cam kết.
Tôi nghĩ là đã đến lúc.
Mà chúng ta cần có cái sự cam kết ấy.
Thí dụ như là những cái nhà ở mặt phố.
Tự mình phải thấy rằng là cái vỉa hè trước nhà mình mà bẩn.
Thì cái nhà mình không có sạch sẽ gì.
Không phải chỉ có sạch trong nhà mà sạch ngoài đường.
Thế thì đầu tiên mình phải giữ, tức là mình không xả ra.
Tôi thấy rất nhiều gia đình người ta quăng cái túi rác.
Tức là người ta ở trong nhà mà tôi chứng kiến rất nhiều người ta quăng ra vỉa hè.
Thì đấy là cái điều không thể chấp nhận được.
Người ta vừa không được phép quăng ra ngoài vỉa hè.
Đồng thời người ta có ý thức, tức là giữ.
Tức là thấy ai.
Thấy những người buôn bán rong hay thấy những người nào mà xả rác.
Người ta phải nhắc nhở.
Và bây giờ có cái nghị định mới rồi.
Thì chính họ là cái người mà phải phát hiện ra những ai.
Mà đã xả rác ở vỉa hè để mà cho các cơ quan chức năng đến phạt.
Thì tôi nghĩ là nên có một sự cam kết ấy.
Thì tôi nghĩ rằng là có lẽ là mỗi một người là mình đều phải có ý thức cả.
Mình đều thể hiện rõ cái trách nhiệm của mình đối với môi trường.
Cái nếp sống của mình mà tốt.
Thì tôi nghĩ rằng là cái xã hội nó đi lên.
Thành ra biện pháp phải là biện pháp tổng hợp.
Chứ không phải là chỉ thiên về một biện pháp nào.
Vâng, xin cảm ơn những ý kiến của ông.
Tôi rất vui.
Và thưa quý vị và các bạn,
Xả rác, xả thải bừa bãi gần như là một thói quen xấu khó bỏ.
Của không ít người dân từ nông thôn đến thành thị.
Do vậy, để nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường.
Thì việc tăng mức xử phạt nhằm thức tỉnh, răn đe với những cá nhân.
Tổ chức cố tình vi phạm là điều cần thiết.
Song, bên cạnh đó thì biện pháp giáo dục, tuyên truyền, vận động người dân.
Nhất là sự nêu gương của người lớn đối với trẻ nhỏ.
Từ trong gia đình, trong nhà trường đến đường phố, nơi công cộng.
Là những điều căn bản mang tính bền vững.
Và để minh chứng cho điều này, đồng thời cũng là thay cho lời kết.
Của chương trình Thông điệp cuộc sống ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với một phóng sự.
Ghi nhận về hiệu quả từ mô hình khu phố không rác.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Từ 6 năm nay, việc quét dọn rác trước cửa nhà.
Đã trở thành nếp quen của 257 hộ gia đình.
Tại khu phố số 2, phường 10, quận 5.
Mặc dù là khu dân cư đông đúc, có nhiều cửa hàng kinh doanh buôn bán.
Nhưng đường phố, ngõ hẻm ở đây luôn sạch sẽ, thoáng đãng.
Cây xanh được trồng xen kẽ vỉa hè.
Tạo cảnh quan xanh mát, không gian trong lành.
Việc quét dọn đường hẻm, vỉa hè, thu gom rác.
Cũng được các hộ dân ở khu phố.
1 của phường 10 thực hiện thường xuyên.
Mỗi tuần, bà con còn phối hợp với đoàn thanh niên.
Tổ chức làm sạch đẹp đường phố.
Tháo bỏ băng rôn quảng cáo sai quy định.
Xóa quảng cáo rao vặt bẩn.
Mỗi buổi sáng thức dậy sớm thì mình bỏ ra 15 phút.
Để vệ sinh quét ở trước cổng nhà.
Và các nhà kế bên nếu có rác thì mình cũng tham gia quét.
Việc ký cam kết thực hiện mô hình khu phố không rác.
Được 100% người dân trong địa bàn.
Đồng tình ủng hộ.
Theo đó, các khu phố xây dựng những tiêu chí cụ thể.
Phù hợp với tình hình của địa bàn mình.
Đồng thời có phân công trách nhiệm.
Để các hộ dân cùng chia sẻ, bảo ban nhau.
Và có cả thưởng, cả phạt để động viên chấn chỉnh.
Hiện tại thì tôi rất hài lòng với lại.
Cái môi trường sống ở khu phố này.
Thì tôi thấy nó lợi ích là cây xanh.
Nó tạo ra cái khí cho mát mẻ khu nhà.
Rồi đường phố.
Của mình cũng đẹp hơn.
Những khu phố xanh sạch đẹp.
Không chỉ trực tiếp cải thiện môi trường sống của cư dân.
Mà ở đó còn góp phần làm cho hình ảnh đất nước thêm tươi đẹp.
Từ những khu phố không rác ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cần được nhân rộng mô hình này trên cả nước.
Để mỗi khu dân cư là một nơi đáng sống.
Một địa chỉ có chất lượng sống tốt.
Văn minh, hiện đại và nghĩa tình.